Theo lực lượng chức năng thì đã có khoảng 150 hecta rừng thông bị cạo, róc vỏ và nhiều diện tích trong đó đang giảm khả năng sinh trưởng.
Nguy hại hơn là bước đầu các đối tượng thu mua vỏ thông thừa nhận là đứng ra gom vỏ thông rồi bán cho các thương lái Trung Quốc, dù không biết mục đích sử dụng làm gì.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại những cánh rừng thông trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Được ví là một điểm đến về du lịch mới của huyện Đắk Đoa, đồi Thông Gla đã làm xao xuyến nhiều du khách mỗi khi tới đây.
Thế nhưng hàng nghìn cây thông đã bị một số đối tượng cạo róc toàn bộ phần vỏ bên ngoài mang đi bán.
Nhiều cây trong số này đã bị chết, số còn lại cũng đang giảm khả năng sinh trưởng.
Chúng tôi thì đang rất là phân vân ở cái chiều hướng vì sao thương lái Trung Quốc lại đi mua cái vỏ thông.
có lặp lại cái tình trạng này có lặp lại cái tình trạng này có lặp lại cái tình trạng này
Lặp lại cái tình trạng giống như trước đây thương lái Trung Quốc đi lùng mua cái rễ tiêu hay là lá điều và một số các cái loại khác.
Trước tình hình trên, huyện Đắk Đoa đã quyết liệt triển khai các giải pháp bảo vệ rừng thông trên địa bàn.
Trước mắt toàn bộ diện tích thông trên địa bàn sẽ được đào hào khoanh vùng và sau đó sẽ tiến hành rào toàn bộ khu vực này.
Bên cạnh đó, cần nâng cao trách nhiệm quản lý bảo vệ của chủ rừng là Ủy ban nhân dân các xã và lực lượng kiểm lâm.
Diện tích này là giao cho ba xã trên địa bàn huyện Đắk Đoa để quản lý.
Thứ hai nữa là trách nhiệm của kiểm lâm địa bàn và chỉ đạo anh em là phối hợp chưa chặt chẽ cùng với cái địa phương này.
Và trong phần đó thì kiểm lâm phải có trách nhiệm vấn đề này.
Đối với những cái tổ chức và cá nhân có trách nhiệm mà không hoàn thành được cái trách nhiệm của mình thì phải xử lý kiên quyết, kiểm điểm.
Và thậm chí nếu tới mức kỷ luật thì cũng phải xử lý bằng hình thức kỷ luật.
Đối với các cái đối tượng tái mà tham gia.
Thác thì chúng tôi cũng yêu cầu các cơ quan pháp luật là phải làm kiên quyết. Tại Tây Nguyên, trong những năm qua đã có những cánh rừng thông bị xâm hại, thậm chí là xóa sổ cho các mục đích khác nhau.
Nếu không có giải pháp ngăn chặn kịp thời, những diện tích thông còn lại tại Gia Lai cũng sẽ chịu chung số phận như những cánh rừng thông trước đó đã bị xóa sổ.
Chưa kể, việc thương lái Trung Quốc thu mua vỏ thông đang đặt ra những vấn đề bất ổn.
Thế nên người dân cũng như chính quyền địa phương cần cảnh giác trước.
vấn đề này